Sở Giáo dục Đào tạo tp Hà Nội vừa tổ chức tổng kết dự án trường học an toàn, thân thiện và bình đẳng.
Được thực hiện thí điểm ở 20 trường trên địa bàn thành phố.
Đây là dự án đầu tiên có cách tiếp cận tổng thể và hệ thống.
Để giải quyết vấn đề bạo lực trên cơ sở giới trong môi trường học đường.
An toàn, thân thiện, bình đẳng là mục đích của dự án trường học an toàn.
Được Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội kết hợp với Tổ chức Nhân đạo Quốc tế Plan.
Tổ chức UN Women triển khai tại 10 trường trung học cơ sở.
Trường trung học phổ thông trên 16 quận huyện của thành phố từ năm 2014 đến năm 2016.
Dự án đã đào tạo được 34 giảng viên nguồn, 701 giáo viên chủ nhiệm có kỹ năng giảng dạy bình đẳng giới.
Cùng hơn 2.100 giáo viên có kiến thức đúng về lĩnh vực này.
Hơn 16.500 em gái và hơn 14.400 em trai tại 701 lớp học của 20 trường trên.
Có kiến thức cơ bản về bình đẳng giới và phòng chống bạo lực học đường.
Hơn 30.000 bậc phụ huynh của các hội cha mẹ học sinh trên địa bàn thành phố.
Được nâng cao nhận thức, giúp con phòng tránh bạo lực trong học đường.
Sự thành công của mô hình này đã góp phần đưa nội dung ứng phó và ngăn ngừa bạo lực trên cơ sở giới.
Vào kế hoạch hành động quốc gia 2016-2020, tầm nhìn 2030.
Và là cơ sở cho việc xây dựng nghị định của Chính phủ về xây dựng trường học an toàn.
Thân thiện và phòng chống bạo lực năm hai nghìn mười chín.